các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới dự và phát biểu tại hội thảo phát triển sản phẩm liên kết kích cầu du lịch vùng Đông Nam Bộ nằm trong khuôn khổ Hội nghị liên kết phát triển du lịch vùng Đông Nam Bộ. Hội thảo được tổ chức tại tỉnh Tây Ninh nhằm tăng cường thông tin, kết nối giữa các doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng để phát triển du lịch của vùng cần bám sát chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2000.
Để có được mối liên kết bền vững, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo các địa phương trong vùng cần đoàn kết để thực hiện trọn 5 chữ kết: kết nối xây dựng sản phẩm du lịch liên vùng, kết nối kêu gọi đầu tư phát triển du lịch vùng, kết nối trong công tác xúc tiến quảng bá xây dựng thương hiệu, kết nối trong đào tạo nguồn nhân lực, kết nối nhưng không hòa lẫn, mỗi địa phương đều định vị được sản phẩm đặc sắc để tạo nên chuỗi giá trị hệ sinh thái du lịch vùng đặc sắc riêng có.
Cũng tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, sự liên kết phát triển du lịch giữa các tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ diễn ra trong bối cảnh Thành phố Hồ Chí Minh vừa liên kết với 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long sẽ tạo nên thế và lực mới cho sự phát triển du lịch phía Nam, góp phần hiện thực hóa mục tiêu xây dựng du lịch trở thành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Để đạt được các mục tiêu này cần triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, chú ý tập trung vào 4 nhóm giải pháp như cần tăng cường liên kết kêu gọi đầu tư tư nhân, FDI vào cơ sở hạ tầng để tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển du lịch.
Đẩy mạnh liên kết phát triển nguồn nhân lực của ngành, liên kết trong phát triển sản phẩm và công tác quảng bá truyền thông cần phải có chiến lược cụ thể. Đồng thời phát triển du lịch cũng phải gắn với xu hướng du lịch thông minh và du lịch có trách nhiệm để phát triển bền vững.
Bình quân 6 tháng đầu năm nay, CPI tăng 4,19% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản 6 tháng đầu năm tăng 2,81% so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân là do giá xăng dầu tăng cao 3 đợt liên tiếp.
Sau chuỗi giảm kéo dài kể từ Tết Nguyên đán.
Và giá thịt lợn tiếp tục tăng trong những ngày đầu tháng 6.
Cụ thể, so với tháng trước, CPI tháng 6 tăng 0,6.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính có 7 nhóm tăng.
Bao gồm giao thông tăng 6,05%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,4.
Hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,19%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,09%.
Thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,05.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,01% và giáo dục tăng 0,.
Có 3 nhóm hàng có chỉ số giá giảm là nhà ở và vật liệu xây dựng giảm 0,7.
Bưu chính viễn thông giảm 0,05.
Văn hóa, giải trí và du lịch giảm.
0,01%. Nhóm may mặc, mũ nón và giày dép ổn định.
Cuối tuần qua, giá thịt lợn hơi miền Bắc tăng mạnh sau một thời gian giảm giá.
Giá lợn hơi vẫn ở mức cao, khoảng từ 80 cho đến 90.000 đồng một cân tùy địa phương.
Khảo sát tại một số trang trại chăn nuôi ở Hà Nội cho thấy.
Giá thịt lợn hơi cuối tuần qua đã tăng từ 3 đến 5 nghìn đồng một cân.
Mức giá giao động từ 90 đến 92.000 đồng một cân.
Còn tại miền Trung và miền Nam, giá thịt lợn hơi vẫn giữ ở mức ổn định.
Lý giải điều này, đại diện một số doanh nghiệp nhập khẩu lợn cho biết.
Mặc dù lợn nhập về có giá khoảng 60 65 nghìn đồng một cân.
Nhưng sau khi chịu tiền thuế phí, kiểm dịch thú y, chi phí cho ăn.
Trong giai đoạn cách ly 5 ngày, hao cân, lãi suất ngân hàng.
Thì khi về tới Việt Nam, giá thành cũng đã phải lên tới 81 cho đến 82.000 đồng một cân.
Thời tiết nắng nóng, nhiệt độ cao kéo dài kèm theo gió Tây Nam thổi mạnh.
Đã khiến cho các hồ đập thủy lợi ở tỉnh Quảng Trị dần bị cạn. Một số diện.
Tích trồng lúa phải bỏ hoang do không có nước tưới.
Hiện tại mới đầu vụ hè thu nên các ngành chức năng và chính quyền địa phương cơ sở.
Đang triển khai các giải pháp quyết liệt để giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Hợp tác xã Gia Môn, xã Phong Bình, huyện Gio Linh gieo cấy 60 hectare lúa.
Những ngày này, hợp tác xã đã huy động từ 20 đến 30 máy bơm nhỏ để bơm nước tưới cho lúa. Nước là cũng khó khăn lắm, nước vì là giờ chứ đấy là bà con cũng tận dụng là cái nước đấy, nhưng mà có nhiều bữa là không có nước, đó, bơm mà cũng không có nước. Tới đây mà nắng hơn.
Tiếp tục nắng hạn thì cũng nguy cơ là thiếu nước trầm trọng đến khi lúa trổ thì chắc có lẽ là cũng mất.
Giai đoạn này, các hồ đập đã tưới đợt 2 và lúa đang vào giai đoạn tỉa dặm.
Vấn đề nước tưới là rất cần thiết.
Trong kế hoạch, vụ hè thu này, tỉnh Quảng Trị sẽ gieo cấy khoảng 16.300 hecta lúa.
Nhưng giờ chỉ gieo cấy được 15.600 hectare. Hiện tại, các hồ đập ở Quảng Trị, mực nước chỉ còn khoảng trên 30% dung tích thiết kế. Từ đây cho đến.

Chúng tôi đã chuyển một số cái diện tích mà không có khả năng.
từ đây cho đến cuối vụ hè thu còn khoảng ba đợt tưới nữa
Mặc dù tỉnh Quảng Trị đã có các giải pháp chuyển đổi cây trồng.
Tuy nhiên, với thời tiết nắng nóng như hiện nay, kèm theo gió phơn thổi mạnh.
Các hồ đập nước bốc hơi nhanh làm cho cạn kiệt.
Theo ngành chức năng cho biết, chỉ khoảng 10 ngày tới không có mưa.
Thì sẽ xảy ra hạn nặng trên 1 hecta lúa ở Quảng Trị.
Khi đó, người nông dân sẽ gặp rất nhiều khó khăn do hạn hán.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Cao Bằng vừa khởi tố vụ án.
Tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Cụ thể vào tối ngày 26 tháng 6, lực lượng chức năng phát hiện.
Ba nam thanh niên đi ba xe máy chở theo ba người phụ nữ.
Kèm hành lý cá nhân ra hướng biên giới.
Khi kiểm tra, bất ngờ một nam thanh niên vứt xe máy bỏ chạy.
Tổ công tác tạm giữ 5 người còn lại để kiểm tra.
Những người này còn rất trẻ, trú tại các tỉnh Cao Bằng, Cà Mau, Bình Phước và Lâm Đồng.
Khai nhận được một người đàn ông thuê chở số phụ nữ trên.
Từ thị trấn Trùng Khánh vào biên giới để đưa sang Trung Quốc.
Nếu chót lọt, mỗi người đưa sang sẽ được trả công 100 nhân dân tệ.
Ba phụ nữ khai nhận muốn sang Trung Quốc để làm thuê.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng để đưa ra xử lý trước pháp luật.
Trong thời gian vừa qua, mặc dù đã có nhiều khuyến cáo.
Của các cơ quan chức năng về tình trạng lừa đảo qua mạng xã hội.
Thế nhưng một số người dân vẫn còn chủ quan thiếu cảnh giác.
Để các đối tượng lợi dụng mạng xã hội Zalo, Facebook lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Ông Trần Trọng Kiêu, trú tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Là người sưu tầm đồ cổ.
Tháng 4 năm 2020, thấy tài khoản Facebook Biển Mặn.
Giao bán xe đạp và đồng hồ cổ, ông đã liên lạc hỏi mua.
Do người bán tự giới thiệu là cán bộ hải quan.
Ông Kiêu tin tưởng và chuyển cho đối tượng hơn 130 triệu đồng để mua hàng.
Nhưng tiền thì mất mà hàng thì chẳng thấy đâu. Mình nghĩ là người ta là cán bộ hải quan, người ta nói lên là tôi chuyển tiền cho người ta là cũng an tâm. Sau một thời gian mà người ta mà không thấy chuyển.
Tiền gì cả. Và người ta còn là nhắn tin là hàng gần tới nơi rồi. Chúng tôi là không thấy, không nhận được hàng. Chúng tôi mới bảo nếu mà không nhận được hàng thì chúng là anh là có ý định lừa đảo rồi. Tiếp nhận đơn trình báo của bị hại, chỉ trong thời gian ngắn điều tra truy xét.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Phạm Văn Tuấn, sinh năm 1995, trú tại Thụy Phong, Thái Thụy, Thái Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình đấu tranh khai thác mở rộng, Tuấn khai nhận.
Cũng với thủ đoạn trên đã lừa 5 người khác chiếm đoạt 175 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền trên Tuấn dùng vào tiêu xài cá nhân và chơi điện tử.
Cuối tháng 3 năm 2020 thì em bắt đầu là đăng tải hình ảnh, một số hình ảnh xe đạp lên. Và.
Sau đấy thì có Facebook của chú Kiêu, Trần Kiêu là nhắn tin và hỏi giá.
Và muốn mua xe thì em mới báo giá cho chú và sau đấy thì chú đồng ý mua và em yêu cầu chú chuyển tiền.
Đây không phải là vụ việc duy nhất. Chỉ 6 tháng đầu năm nay.
Công an thành phố Nam Định tiếp nhận hàng chục vụ việc.
Công dân đến trình báo liên quan đến việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Đánh vào tâm lý ham rẻ của người mua, các đối tượng lừa đảo thường đăng bán.
Những sản phẩm chất lượng tốt nhưng giá thấp hơn ngoài thị trường.
Sau khi nhận tiền từ người mua, đối tượng sẽ hủy toàn bộ thông tin giao dịch trước đó.
Cũng như tài khoản mạng xã hội.
Với chiêu thức này, nhiều người nhẹ dạ cả tin đã sập bẫy.
Chúng tôi tập trung chủ yếu là phòng ngừa không để xảy ra tội phạm.
Với công an thành phố Nam Định thì là chúng tôi, một là chúng tôi đã ra rồi, chúng tôi đã in rất nhiều bài tuyên truyền.
Để phát hành trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc là có thể là nhắn tin trên điện thoại đến từng số thuê bao.
Để khuyến cáo người dân tránh cái việc là bị lợi dụng để bị lừa đảo trên mạng.
Thứ hai nữa là tại một số các điểm giao dịch như ngân hàng.
Chúng tôi đã dán những cái tờ rơi vào những cái quầy giao dịch để những.
Đến khi người ta đến chuyển tiền.
Thì cũng nói là một.
Là cảnh báo cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài lừa đảo qua mạng xã hội, thời gian gần đây trên địa bàn Nam Định.
Đã xuất hiện nhiều đối tượng đứng ra thuê người lao động, công nhân, sinh viên.
Dùng giấy tờ tùy thân của họ để mở tài khoản ngân hàng.
Sau đó mua lại tài khoản và thẻ này nhằm mục đích lừa đảo.
Vì vậy, Công an thành phố Nam Định khuyến cáo người dân.
Cần nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn trên.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Vừa làm việc với 5 đối tượng trú tại các tỉnh Tiền Giang, Trà Vinh, Long An.
Và thành phố Hồ Chí Minh để làm rõ về hành vi khai thác cát sông trái phép.
Vào ngày 23 tháng 6, tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bến Tre.
Tiến hành tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Cổ Chiên.
Thuộc địa phận xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cày Nam.
Phát hiện hai tàu đặt cẩu có tải trọng hàng nghìn tấn đang khai thác cát.
Qua kiểm tra, những người trên tàu không xuất trình được giấy phép khai thác cát.
Tại địa điểm nói trên và không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc khối lượng cát chứa trên phương tiện.
Khối lượng cát cả hai tàu đã khai thác là hơn 400 mét khối.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi khai thác cát sông trái phép.
Rõ ràng khai thác cát trái phép là vấn đề nóng tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tại huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa, sau một thời gian im ắng.
Thì gần đây, tình trạng khai thác cát trái phép tái diễn trên sông Cái qua địa bàn huyện.
Đã gây lo lắng cho người dân.
Lực lượng công an tại đây đang tăng cường nhiều biện pháp nhằm xử lý ngăn chặn tình trạng này.
Và phản ánh này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đây là những chiếc ghe hút cát được các đối tượng cát tặc cất giấu.
Ở một khu vực kín nhằm trốn tránh lực lượng công an.
Trước đó, chiều 19 tháng 6, Công an huyện Diên Khánh tổ chức lực lượng truy quét cát tặc trên sông Cái.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, giấu rồi đánh chìm ghe.
Phải mất rất nhiều thời gian, công an huyện Diên Khánh mới tìm được những chiếc ghe này.
Và cũng phải mất rất nhiều công sức, lực lượng chức năng mới có thể trục vớt được phương tiện lên bờ.
Các đối tượng này rất manh động và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Như tôi đã nói lúc trước, ban đêm chúng dùng nhiều ghe tàu, nhiều ghe hút cát.
Có khi ba bốn ghe.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của chúng tôi triển khai lên.
Khi chúng ta đã áp sát được, quyết tâm áp sát được.
Thì chúng lặn cho người lặn xuống, rút cái ống lỗ gọi là lỗ lù ở trong cái ghe ra và đánh chìm ghe.
Đang vào mùa khô, sông Cái qua địa phận huyện Diên Khánh cạn nước.
Đây là thời điểm các đối tượng cát tặc lợi dụng gia tăng các hoạt động khai thác trái phép.
Đối tượng thường là người dân các địa bàn ven sông.
Thông thuộc dòng sông, con nước, sử dụng những chiếc ghe nhỏ, dễ cơ động.
Các đối tượng cát tặc hoạt động một cách công khai cả ban ngày lẫn ban đêm.
Dù cơ quan chức năng nhiều lần truy quét, song luôn gặp không ít khó khăn.
Khi các đối tượng sẵn sàng đánh chìm ghe giữa lòng sông nhằm trốn tránh.
Khai thác trên sông rất là ồn ào, là ghe chạy trên sông rất ồn ào.
Đêm khuya là ngủ không được, rồi là bà con là nói chung cũng sợ là sạt lở cái đất của bà con.
Ở gần sông. Cách đây 4-5 ngày thì là phải nói là công an có vào cuộc là bắt là 4-5 chiếc gì đó.
Thì phải nói là 4 năm này nay thì có yên ổn.
Thì cũng mong muốn là công an thường xuyên kiểm tra việc này.
Cấp ủy chính quyền địa phương sẽ phải vận động người dân.
Làm sao để từ bỏ không tham gia khai thác khoáng sản trái phép nữa.
Bằng cách chính quyền địa phương là để tạo công ăn việc làm.
Cho những người này và làm sao chuyển đổi nghề nghiệp cho họ.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng, cụ thể là công an huyện chúng tôi.
Chúng tôi sẽ tập trung các biện pháp phối hợp với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Chúng tôi sẽ làm nhiều biện pháp và kiên quyết đấu tranh hơn nữa.
Chúng tôi không để xảy ra tình trạng khai thác khoáng sản trái phép, nhất là cát.
Trên sông Cái qua huyện Diên Khánh không còn đơn vị nào được cấp phép khai thác cát.
Song tình trạng người dân các xã ven sông tổ chức khai thác trái phép vẫn diễn ra khá phức tạp.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân huyện Diên Khánh chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương tập trung truy quét xử lý.
Từ năm 2019 đến nay, công an huyện Diên Khánh đã phát hiện xử lý 166 trường hợp.
Tịch thu gần 50 phương tiện các loại, xử phạt hành chính hơn 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, việc khai thác cát trái phép vẫn còn diễn ra tại các xã dọc sông Cái trên địa bàn huyện Diên Khánh.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa để ngăn chặn tình trạng trên.